Trong những năm qua, dấu ấn của các doanh nhân nữ Việt Nam đã khẳng định sự đóng góp không nhỏ vào các mục tiêu kinh tế xã hội và phát triển đất nước.
Không chỉ trở thành những nhân tố không thể thiếu của Việt Nam, các doanh nhân nữ còn để lại nhiều ấn tượng đặc biệt đối với bạn bè quốc tế.
Tôi thực sự rất ngưỡng mộ và ấn tượng với những gì mà phụ nữ Việt Nam nói chung và các doanh nhân nữ của Việt Nam nói riêng đã làm được.
Tôi tin rằng bất cứ một sự kiện nào, một chương trình, một dự án hay một hoạt động nào đó đang diễn ra tại Việt Nam.
Ở bất cứ một nơi nào đó sẽ không thể thiếu được vai trò của những nữ doanh nhân Việt Nam.
Không chỉ trong quá khứ, hiện tại mà cả trong tương lai, phụ nữ Việt Nam luôn khẳng định được vai trò và vị thế của mình.
Đó là những chia sẻ của ông Osman Dion, Giám đốc quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Khi được hỏi về chia sẻ của ông với những người phụ nữ, những nữ doanh nhân của Việt Nam.
Phụ nữ Việt Nam nói chung và doanh nhân nữ Việt Nam nói riêng có thể nói là có vai trò rất quan trọng trong sự phát triển của đất nước Việt Nam.
Đó là điều chúng ta đã được thấy trong quá khứ, trong hiện tại và cả trong tương lai.
Họ không chỉ thể hiện trách nhiệm của mình trong các hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế, trong các hoạt động xã hội mà còn nhiều hơn thế.
Họ không chỉ cho chúng ta nguồn cảm hứng và sự tin tưởng thông qua những công việc họ làm mà còn giúp chúng ta hiểu được.
Tầm quan trọng của họ khi họ luôn tin tưởng vào sự thành công của mình.
Không chỉ riêng ông Osman Tien mà đối với bạn bè quốc tế, các nữ doanh nhân của Việt Nam luôn để lại những ấn tượng tốt đẹp khó phai nhòa.
Có thể nói để có được những thành quả này không chỉ nhờ nhiều năm tháng miệt mài, vất vả, nỗ lực quên bản thân của các nữ doanh nhân.
Mà còn là tinh thần, trách nhiệm của các nữ doanh nhân đối với người lao động, với doanh nghiệp và với cả cộng đồng.
Xã hội. Đó cũng chính là nền tảng để bứt phá của các nữ doanh nhân Việt Nam.
Tôi đã từng rất ngạc nhiên khi thấy sự năng động và nhạy bén của các nữ doanh nhân Việt Nam về cách mà họ điều hành cũng như đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Cùng người lao động và cùng cộng đồng xã hội của mình.
Tôi thấy rất rõ sự nỗ lực của các doanh nhân Việt Nam khi đang từng ngày, từng giờ đồng hành cùng với các nữ doanh nhân trên thế giới.
Chứng tỏ năng lực và sự tuyệt vời của mình.
Ở Việt Nam, các nữ doanh nhân vừa có thể làm việc nhà.
Chăm sóc con cái, lại vừa có thể tham gia vào các công việc kinh doanh và giữ những vị trí quản lý quan trọng.
Điều đặc biệt là rất nhiều người trong số họ đã đạt được những thành công nhất định.
Đây là điều mà không phải ai cũng làm được.
Theo thống kê, doanh nhân nữ đang chiếm 25% tổng số doanh nhân doanh nghiệp tại Việt Nam và đã có mặt trong hầu hết tất cả các lĩnh vực.
Bao gồm cả các lĩnh vực về quản trị, công nghệ số.
Với những nỗ lực không ngừng nghỉ, những sáng tạo, cải tiến cùng sự lao động miệt mài, nghiêm túc theo định hướng của Đảng và Nhà nước, các doanh nhân.
Của Việt Nam chắc chắn sẽ còn vươn cao, vươn xa ra thị trường thế giới.